Xin được trân trọng được kính mời ông Dương Tấn Hiển, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ lên sân khấu phát biểu chào mừng. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa Thượng tướng Trần Quốc Tỏ,
Viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Kính thưa đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam. Kính thưa.

Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ, tôi xin gửi đến các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, các vị khách quý, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân lời chào trân trọng và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2000.
Ngày hội của những người làm truyền hình, phát thanh trong và ngoài.
Lực lượng Công an Nhân dân. Đây là nơi hội tụ những tác phẩm truyền hình xuất sắc nhất của lực lượng công an.
Mỗi tác phẩm là sự khắc họa đậm nét từng vùng đất, con người thông qua góc nhìn nghiêm túc, nhân văn mang đậm bản sắc riêng của những người làm báo Công an Nhân dân.
Và hôm nay, thành phố Cần Thơ rất vui mừng khi được Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam.
Lựa chọn là đơn vị đăng cai tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2000.
Đó vừa là niềm vui, vừa là danh dự, vừa là trọng trách lớn lao đối với sự kiện quan trọng của lực lượng tuyên truyền Công an Nhân dân.
Có sự tham gia của đông đảo đại biểu, nhà báo, những người làm truyền hình, phát thanh Công an Nhân dân trên cả nước.
Về phía đơn vị đăng cai tổ chức là Công an thành phố Cần Thơ đã có sự chủ động phối hợp.